Thưa quý vị, lễ giỗ tổ Hùng Vương năm Nhâm Dần 2022 do Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ tổ chức có chủ đề.
Linh thiêng nguồn cội đất tổ Hùng Vương gắn với kỷ niệm 10 năm UNESCO công nhận tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ.
Là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Và đến thời điểm này, thời tiết nắng đẹp, lượng người và phương tiện đổ về đền Hùng đã tăng cao.
Hiện lực lượng công an tỉnh Phú Thọ đã triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Phòng cháy chữa cháy để người dân về đất tổ được an toàn.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân. Sau.
Giờ sáng, gần 1.000 cán bộ chiến sĩ tham gia phương án đảm bảo an ninh trật tự giỗ tổ Hùng Vương.
Lễ hội đền Hùng năm 2022 đã có mặt tại các chốt làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Phân luồng giao thông, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ trong khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Và địa điểm diễn ra các hoạt động văn hóa, lễ hội trên địa bàn thành phố Việt Trì.
Các huyện Phù Ninh, Lâm Thao.
Năm nay, giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng diễn ra nhiều hoạt động.
Thu hút đông đảo du khách thập phương, đồng bào cả nước về dự các hoạt động lễ hội.
Công an tỉnh Phú Thọ đã xây dựng kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Một cách khoa học, triển khai lực lượng đồng bộ nhằm đảm bảo cho mùa lễ hội diễn ra an toàn, văn minh, mẫu mực.
Cán bộ chiến sĩ thực hiện cái nhiệm vụ thì cơ bản tập trung vào các cái nội dung.
Thứ nhất là phân luồng hướng dẫn, thứ hai là hướng dẫn bà con trong công tác phòng dịch.
Chú ý quy định về 5K, đặc biệt là việc mang mặc đeo khẩu trang.
Thứ hai là nội dung đảm bảo an ninh trật tự thì tập trung quan sát, bao quát.
Chú ý đến các vi phạm.

Công an tỉnh Phú Thọ đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ, công an các huyện, thành thị tăng cường rà soát các đối tượng trong diện quản lý.
Đồng thời phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an các tỉnh, thành phố lên danh sách các đối tượng hình sự hoạt động lưu động.
Như cờ bạc, trộm cắp, móc túi để có biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn, không để các đối tượng lợi dụng lễ hội thực hiện hành vi phạm tội.
Ngoài ra, Công an tỉnh còn chỉ đạo các phòng nghiệp vụ và công an các huyện, thành phố như Việt Trì, Phù Ninh, Lâm Thao tăng cường công tác tuần tra vũ trang, khép kín địa bàn.

nâng cao tinh thần cảnh giác tự bảo quản tài sản đồng thời chấp hành nghiêm quy định về phòng chống dịch covid mười chín hướng tới một mùa lễ hội thân thiện văn minh an toàn
ngoài ra công an tỉnh còn chỉ đạo các phòng nghiệp vụ và công an các huyện thành phố như việt trì phù ninh lâm thao tăng cường công tác tổng tra vũ trang khép kín địa bàn